Số, đời sống chủ yếu dựa vào nông nghiệp với mùa vụ bấp bênh nên số hộ nghèo còn cao.
Nhưng những năm gần đây, cuộc sống của người dân đã dần khởi sắc nhờ những mô hình tạo việc làm cho người phụ nữ dân tộc thiểu số.
Địa điểm đầu tiên mà chúng tôi được chị Chi hội trưởng Hội Phụ nữ xã Trường Châu đưa đến để giới thiệu.
Đó là mô hình bảo trợ xã hội Thuận Hòa.
Nằm ở xã Trường Châu của huyện Mai Châu.
Ở mô hình này không chỉ đào tạo nghề cho phụ nữ dân tộc nghèo.
Mà đây còn là nơi bảo trợ, tạo công ăn việc làm có thu nhập ổn định cho những phụ nữ khuyết tật, người dân tộc thiểu số.
Đối với người phụ nữ khuyết tật Vì Thị Liên, dân tộc Thái, chú ở xóm Vặn, xã Phúc Sạn, huyện Mai Châu.
Đã hơn 5 năm nay, xưởng dệt thổ cẩm cách nhà vài chục cây số này không chỉ là ngôi nhà thứ hai của chị.
Mà ở đây chị còn được đào tạo nghề phù hợp, có thu nhập ổn định, giúp chị tự tin hơn trong cuộc sống. Trước khi vào đây thì tôi chưa biết gì.
mình làm được những sản phẩm tốt hơn
Khi vào đây làm thì được tạo điều kiện là ăn uống, ngủ nghỉ miễn phí.
Cho nên trung bình mỗi tháng tôi đạt được khoảng 3 triệu đến hơn 3 triệu.
Mô hình này rất là phù hợp và để tạo điều kiện cho những người có hoàn cảnh chúng tôi có cuộc sống tốt hơn.
Còn đối với người phụ nữ luống tuổi này, việc được đào tạo và có một nghề nghiệp ổn định ngay tại bản.
Không chỉ giúp bà tận dụng tối đa thời gian rảnh rỗi để kiếm thêm thu nhập cho gia đình.
Mà việc phát huy lợi thế từ nghề truyền thống cũng là cách giúp bà bảo tồn và phát triển nghề truyền thống của dân tộc mình.
Nói chung là cái xưởng này nó thiên về mặt xã hội.
Thì các chị em ở đây thì một số thì cũng toàn là những người khuyết tật.
Còn như các chị đây là có thuộc dạng là hộ nghèo, hoặc chị thì kiểu như người cũng có tuổi.
Năm nay năm 6 tuổi.
Thì chị cũng chẳng tham gia được việc nặng gì.
Thì vào đây thì nó không phải là việc nhàn nhưng mà nó cũng được ngồi trong bóng mát thì cũng đỡ.
Ở đây thì cơ sở này nó cái thuận lợi của nó thì nó cũng không căn ke về thời gian.
Bởi vì thời gian mình làm ruộng xong rồi, những lúc nhàn rỗi thì mình quay lại đây làm.
Thu nhập ở đây thì nó cũng ổn định.
Nếu mà mình được tham gia đầy đủ các ngày trong tháng.
Chẳng hạn thì một ngày mình cũng làm được khoảng 100.000 đồng đỡ đần cho gia đình.
Từ năm 2009 ấy.
Đảm bảo gìn giữ cái nghề mình thì được sự tài trợ của cái dự án JICA Nhật Bản.
Thì cũng đã thành lập được cái hợp tác xã dệt thổ cẩm này.
Thì đến năm 2011 thì khi mà dự án kết thúc thì chị em ở trong hội phụ nữ xã.
Cũng đã duy trì được cái mô hình này.
Hội thường phối hợp với trung tâm học tập cộng đồng để mở những cái lớp.
Nghĩa là giao tiếp kể cả với khách nước ngoài.
Bằng tiếng Anh chị em cũng được tham gia cái lớp đấy.
Có mời những người người ta biết thiết kế những cái mẫu mã sản phẩm như các chị thấy ở đây này.
Thì về để cho chị em sản xuất ra những cái mặt hàng là phù hợp với thị hiếu của khách hàng.
Chính vì vậy là những cái việc này mà chị em cũng thấy được là tham gia dệt thổ cẩm này.
Với lại duy trì cái dệt thổ cẩm này thì cũng có được thu nhập nhất định cho.
Cho bản thân, cho gia đình thì các chị ấy cũng duy trì mãi cho đến bây giờ.
Theo chân anh Phó trưởng phòng Lao động Thương binh Xã hội huyện Mai Châu.
Chúng tôi đến thăm bản Lác, một trong những địa phương phát triển mô hình phụ nữ dân tộc Thái làm kinh tế giỏi.
Từ việc phát triển làng nghề du lịch cộng đồng đã nhiều năm nay.
Đây là ngôi nhà sàn khang trang do chị Vì Thị Mai làm chủ.
Đã hơn 10 năm qua, nhờ chính sách hỗ trợ và vận động xây dựng mô hình du lịch cộng đồng của chính quyền.
Từ xã đến huyện, tỉnh, chị đã mạnh dạn thuyết phục gia đình, vận động bà con trong bản.
Cùng chung tay sửa chữa, bài trí lại nhà cửa, tham gia các khóa đào tạo ngắn hạn.
Để chung tay cùng chính quyền thôn xã xây dựng bản Lác là điểm đến cho khách du lịch.
Nhà tôi trước kia chưa tham gia du lịch homestay này thì là cũng đi làm ruộng, làm nương bình thường.
Sau về phát triển du lịch lên là nhà tôi.
Đã mở rộng cái mô hình ra và đã có cái thu nhập ổn định.
Và những cái bà con quanh trong làng cũng đều có thu nhập tùy theo cái lượng khách từng tháng.
Hiện tại là có tháng thì đông khách thì theo doanh thu 200 triệu.
Còn bình thường là cũng 100 hoặc là 100 triệu hoặc là 50 triệu.
Cũng tùy theo cái lượng khách hàng tháng.
Hiện tại, bản Lác đã có trên 50 hộ gia đình đăng ký tham gia hoạt động thường xuyên.
Mỗi hộ cũng thu hút từ 3 đến 5 lao động.
Do đó, định hướng và đào tạo nghề phù hợp với mong muốn của người dân.
Và điều kiện xã hội, kinh tế của địa phương đã giúp những người phụ nữ dân tộc thiểu số tại bản Lác tự tin.
Tự chủ hơn trong việc phát triển ổn định cuộc sống gia đình và vươn lên làm giàu.
Chính điều này đã làm nên bản sắc riêng có của bản Lác.
Trong thu hút khách du lịch tham quan, trải nghiệm.
Khi tiếp xúc với vùng đất và con người ở đây.
Tôi thấy đồ ăn rất là ngon và con người rất thân thiện.
Đây là điều đặc biệt mà chỉ những vùng đất như thế này mới có.
Nó hoàn toàn khác với những thành phố Việt Nam tôi đã đến.
Còn đây là ngôi nhà khang trang của bà Hà Thị Hảo ở xóm Lọng, xã Vạn Mai, huyện Mai Châu.
Được xây nên nhờ những đồng tiền có được.
Từ việc nhiều năm nay, bà được chính quyền xã.
Cán bộ khuyến nông huyện hướng dẫn phát triển kinh tế hộ gia đình.
Theo mô hình nuôi giống cá đặc sản dầm xanh.
Nhà tôi trước đây cũng không có điều kiện để phát triển kinh tế gia đình.
Nhưng nhờ sự giúp đỡ của chính quyền xã, huyện.
Đã hướng dẫn đào ao, nuôi cá dầm xanh.
Đến giờ, sau nhiều năm triển khai công việc theo cán bộ hướng dẫn.
Gia đình tôi đã thoát được đói nghèo, cuộc sống đã ổn định lên rất nhiều.
Đào tạo việc làm dựa trên nhu cầu của.
Người nông dân và tình hình thực tế tại địa phương.
Trong đó, vai trò định hướng của chính quyền sở tại và sự hỗ trợ.
Chuyển giao khoa học kỹ thuật cũng đã giúp những người phụ nữ nghèo.
Tại Mai Châu có cơ hội thoát nghèo, vươn lên làm giàu.
Khẳng định vị thế của mình trong xã hội.
Tôi rất là mong muốn là một là xóm chúng tôi.
Thứ hai là xã chúng tôi là nhân rộng mô hình này.
Nhiều ra để cho.
Chị em phụ nữ chúng tôi tạo điều kiện để phát triển kinh tế gia đình.
Bản thân tôi là một năm là có hai lần để tập huấn ạ.
Mang lại những cái kiến thức thì rất là bổ ích đối với tôi ạ.
Một là về học tiếng Anh, tập huấn học tiếng Anh này.
Thứ hai nữa là học nấu ăn và pha chế.
Trong cái mô hình homestay của nhà tôi thì.
Những cái thời điểm đông khách ấy.
Tôi đã được sự giúp đỡ của chị em trong làng.
Là đến khoảng 5-6 người về làm giúp tại nhà luôn ạ.
Và trả lương tháng cho họ là mỗi tháng là tầm dao động từ 4 đến 5 triệu trên một tháng.
Và từ đó thì được sự lãnh đạo từ huyện, xã quan tâm.
Thì chúng tôi mới có cái thu nhập ổn định ngày hôm nay.
Cũng phối hợp với trạm khuyến nông khuyến lâm.
Phòng Thương binh Xã hội và các ngành có liên quan.
Để tập huấn chuyển giao khoa học công nghệ cho bà con dân.
Nhất là cái chị em phụ nữ trong địa bàn xã.
Cái mô hình này thì cũng đóng góp cho vào địa phương.
Cũng như là cái giải quyết việc làm cho nhân dân địa phương.
Góp phần về phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thì càng ngày nó càng phát triển lên.
Thứ hai nó lại.
Giúp giảm được cái tỷ lệ hộ nghèo.
Phấn đấu được đạt chuẩn nông thôn mới trong xã Vạn Mai.
Thực hiện theo cái nghị quyết của Hội đồng dân.
Thì Ủy ban nhân dân xã đã thực hiện cái nghị quyết đó.
Và đã ban hành thành kế hoạch.
Để cho chị em là phát triển kinh tế hộ gia đình.
Cái mô hình đào tạo thì nói chung là có trung tâm học tập cộng đồng.
Là một trong những cái cơ sở mà rất là có điều kiện cho.
Để mà tạo điều kiện cho chị em được học nghề.
Thì là hàng năm chúng tôi đã mở.
Từ 2 đến 3 lớp để cho chị em học nghề.
Sau khi mà chị em được thông qua lớp đào tạo.
Thì hiệu quả về năng suất lao động.
Thì thấy cái hiệu quả nó rất là có hiệu ích.
Đặc biệt là những chị em mà được thông qua cái lớp đào tạo này.
Đã tạo được công ăn việc làm.
Và còn có cái sức hút để các lao động khác.
Tham gia tích cực vào trong cái công việc.
Phát triển kinh tế cho hộ gia đình của mình.
Làm cho cái kinh tế của xã nhà thì càng ngày càng phát triển.
Đào tạo nghề cho người nghèo nói chung.
Và phụ nữ người dân tộc thiểu số nói riêng.
Đang được huyện Mai Châu coi là một nhiệm vụ.
Vừa mang tính cấp bách.
Vừa mang tính thường xuyên và lâu dài.
Để thực hiện công tác xóa đói giảm nghèo.
Xây dựng nông thôn mới bền vững.
Do đó, việc triển khai cụ thể hóa các chính sách của nhà nước.
Cho phù hợp với tình hình thực tiễn tại địa phương.
Đã và đang được các ngành chức năng và chính quyền huyện Mộc Châu.
Nghiêm túc thực hiện và có những bước đi đúng đắn.
Hàng năm thì Phòng Lao động Thương binh Xã hội.
Là cơ quan tham mưu cho Ủy ban huyện.
Về công tác dạy nghề, đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Hàng năm thì phòng Lao động Thương binh Xã hội.
Cũng phối hợp bên trung tâm giáo dục hướng nghiệp.
Dục thường xuyên của huyện.
Thường xuyên khảo sát nhu cầu học nghề.
Lao động nông thôn.
Và xây dựng để căn cứ để xây dựng kế hoạch cho hàng năm.
Đa số là những khảo sát về cái nhu cầu học.
Đa số là phụ nữ.
Về những cái nghề lao động nông thôn.
Cụ thể như là cái.
Thêu dệt thổ cẩm.
Và những cái nghề về du lịch.
Về cái đào tạo nghề thì thường thường phối hợp.
Với trường trung cấp của Nội vụ.
Về mở các lớp nghề này.
Hoặc là các trường về đào tạo du lịch.
Ngoài kinh phí của huyện ra.
Thì hàng năm có kinh phí của tỉnh.
Nguồn kinh phí của trung ương.
Về.
Để mà đảm bảo cho mở lớp.
Tuy nhiên với nguồn kinh phí đấy.
Thì cũng không thể đáp ứng hết được.
Các nhu cầu của các địa phương.
Thì chúng tôi phải lựa chọn.
Những cái ngành nghề nào.
Mà cần thiết nhất.
Và đang phải đào tạo.
Thì chúng tôi sẽ lựa chọn.
Đấy là mở lớp đầu tiên.
Còn lại chúng tôi sẽ đào tạo dần.
Sẽ theo nguồn kinh phí đảm bảo.
Hàng năm thì Ủy ban dân huyện.
Cũng đã trích từ ngân sách.
Mỗi một năm là 300 triệu đồng.

Mở các lớp.
Đào tạo nghề.
theo quyết định một nghìn chín trăm năm mươi sáu của thủ tướng chính phủ
Thì từ khi có cái quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Này thì.
Thì huyện Mai Châu đã mở được 65.
Lớp đào tạo nghề.
Ủy ban dân huyện chỉ đạo là.
Chú trọng về cái việc đào tạo nghề cho phụ nữ.
Có rất nhiều những cái lớp nghề.
Mà khi mà mở ra.
Thì phụ nữ đã thực hiện được.
Trong cuộc sống.
Trong thời gian tới thì.
Ủy ban dân huyện tiếp tục.
Sẽ thường xuyên rà soát.
Về công tác đào tạo nghề.
Để làm sao tức là.
Sẽ chỉ đạo mở được các lớp nghề.
Phù hợp với lao động.
Đặc biệt là lao động cho.
Chị em phụ nữ.
Để làm sao tức là chị em phụ nữ.
Sẽ bám vào cái nghề mà được học.
Để làm sao duy trì cuộc sống.
Và để làm sao là tăng.
Thu nhập cho gia đình.
Dựa vào tình hình.
Kinh tế, văn hóa xã hội ở địa phương.
Để định hướng, xây dựng các mô hình kinh tế.
Trong đó lấy người phụ nữ làm nòng cốt.
Trong các chương trình đào tạo.
Điều này không chỉ giúp huyện Mai Châu phát triển.
Các làng nghề, mô hình kinh tế một cách bền vững.
Mà thông qua việc đào tạo nghề.
Cho người phụ nữ dân tộc thiểu số.
Đã góp phần giúp Mai Châu phát triển được.
Những ngành nghề dịch vụ, phát huy tiềm năng.
Lợi thế sẵn có của địa phương.
Đồng thời, người phụ nữ cũng giúp bảo tồn.
Và phát triển những ngành nghề truyền thống.
Góp phần vào sự phát triển chung của xã hội.
Tận dụng, phát huy được nguồn lực này.
Mai Châu đã có những bước đi bền vững.
Trong công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Giúp người dân vươn lên làm giàu.
Trên chính mảnh đất vùng cao.
Đầy khó khăn khắc nghiệt.